Kính thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Trà Vinh cho biết.
Đang tạm giữ hình sự Nguyễn Minh Hiếu, 36 tuổi, thường trú ở ấp Vĩnh Hữu.
Xã Hữu Thành, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long về hành vi làm tàng trữ, lưu hành tiền giả.
Chiều 3 tháng 4, qua công tác trinh sát, Công an huyện Cầu Kè phối hợp Công an huyện Càng Long.
Và phòng an ninh điều tra công an tỉnh Trà Vinh tiến hành kiểm tra một nhà trọ.
Tại ấp Trà Mẹt, xã Thông Hòa, huyện Cầu Kè, bắt quả tang Nguyễn Minh Hiếu đang tàng trữ tiền giả.
Qua kiểm tra và khám xét nơi ở, lực lượng công an phát hiện và thu giữ 7 tờ tiền.
có mệnh giá 500 đồng, 382 tờ tiền có mệnh giá 5 đồng, 144 phô tờ tiền chưa hành phẩm.
Có mệnh giá 5.000 đồng, một máy photo màu, ba dao loại cắt giấy và một số dụng cụ khác.
Dùng để in ấn tiền giả.
Quá trình làm việc, Nguyễn Minh Hiếu thừa nhận hành vi phạm tội và cho biết khoảng 10 ngày trước.
Hiếu mua máy in đa chức năng để trong phòng trọ.
Sau đó Hiếu dùng tờ tiền mệnh giá 5.000 đồng thật, sử dụng máy in để photo thành nhiều tờ mệnh giá 5.000 đồng giả.
Để tiêu xài cá nhân.
Đến ngày 3 tháng 4, khi đang tàn trữ công cụ phương tiện làm tiền giả và số tiền giả trong phòng trọ.
Thì bị lực lượng công an phát hiện và thu giữ.
Hiện vụ việc cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Trà Vinh tiếp tục điều tra làm rõ.